Tại hai điểm cầu là thủ đô Hà Nội và thủ đô Moscow của Liên bang Nga.
Ủy ban phối hợp liên chính phủ về Trung tâm nhiệt đới Việt Nga đã tiến hành phiên họp lần thứ.
31 dưới hình thức trực tuyến.
Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Chủ tịch Phân ban Việt Nam và ông Alexei Mikhailovich Medvedev.
Thứ trưởng Bộ Khoa học và Đại học của Liên bang Nga, Chủ tịch Phân ban Nga đồng chủ trì hội nghị.
Trong năm 2020, mặc dù chịu tác động không nhỏ của đại dịch COVID-19.
Nhưng các hoạt động khoa học công nghệ của Trung tâm Nhiệt đới Việt Nga đã được thực hiện theo đúng kế hoạch.
Trung tâm đã thực hiện 50 đề tài và một nhiệm vụ kỹ thuật trên các hướng nghiên cứu sinh thái nhiệt đới.
Vật liệu học nhiệt đới và y sinh nhiệt đới. Các nghiên cứu tập trung về đa dạng sinh học.
Cấu trúc chức năng hệ sinh thái cạn, sinh thái nước, nghiên cứu thành phần khí quyển.
Mở rộng nghiên cứu về dịch bệnh và nguồn gốc tự nhiên.
Đặc biệt, xe labo di động được phía Nga cấp cho Trung tâm Nhiệt đới Việt Nga có khả năng giám sát.
Và chuẩn đoán y sinh học đã được Bộ Y tế Việt Nam chứng nhận năng lực xét nghiệm khẳng định SARS-CoV-2.
Bằng kỹ thuật real time RT PCR.
Trong thời gian dịch bệnh diễn ra đã phát huy hiệu quả tối đa khi tiến hành xét nghiệm.
Cho gần 20.000 quân nhân và nhân dân tại các địa phương vùng dịch.